Hai công dân tự ý rời khỏi địa bàn vùng dịch và khu vực cách ly, giãn cách xã hội để trở về tỉnh Lai Châu vừa bị xử phạt vi phạm hành chính.
Hai trường hợp này cư trú tại địa bàn các huyện Phong Thổ, Tam Đường và thành phố Lai Châu.
Theo quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế, có 10 trường hợp bị phạt mức 7,5 triệu đồng một người.
Và hai trường hợp bị phạt mức 3.750.000 đồng một người.
Hiện tất cả các trường hợp này đã được đưa đi cách ly tập trung.
Trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, các cấp xã, huyện Tam Đường đã xử phạt 51 trường hợp vi phạm.
Về phòng chống dịch covid mười chín với tổng số tiền phạt hơn 280 triệu đồng.
Còn tại Sơn La, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Phú Yên bắt đầu diễn biến phức tạp.
với hơn một trăm sáu mươi một trường hợp dương tính trong đó có hai mươi ba trường hợp

với hơn một trăm sáu mươi một trường hợp dương tính trong đó có hai mươi ba trường hợp dương tính trong đó có hai mươi ba trường hợp dương tính
trong đợt dịch thứ tư tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn huyện phú yên bắt đầu diễn biến phức tạp
với hơn một trăm sáu mươi một trường hợp dương tính trong đó có hai mươi ba trường hợp dương tính trong đó có hai mươi ba trường hợp dương tính
Cán bộ chiến sĩ được điều động tăng cường từ các phòng cùng một số huyện, thành phố, công an tỉnh Sơn La sẽ thực hiện nhiệm vụ tại huyện Phù Yên.
Các cán bộ chiến sĩ được tăng cường sẽ phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp, lực lượng chức năng tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Theo tinh thần chống dịch như chống giặc, giữ chắc vùng xanh, hóa xanh vùng đỏ. Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ khác được giao nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép, quyết tâm sớm đẩy lùi dịch bệnh ra khỏi địa bàn.
Ai ở đâu, ở yên đó. Hưởng ứng lời kêu gọi trên, Công an tỉnh An Giang đã cùng với các cấp, các ngành tranh thủ sự đồng tình của các chức sắc.
Trong cộng đồng bào dân tộc, nỗ lực tuyên truyền, vận động người dân có thân nhân đang lao động tại các tỉnh, thành phố khắc phục khó khăn.
Hợp tác tốt với chính quyền sở tại trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang hiện có trên 2.500 người đi lao động ngoại tỉnh, chủ yếu là đồng bào Khmer.
Tâm lý muốn được trở về nhà đoàn tụ cùng gia đình là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, trong bối cảnh mọi nơi đều tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Thì tại chỗ vẫn là lựa chọn an toàn nhất.
Có tranh thủ các vị chức sắc, chức việc, tôn giáo, đồng bào dân tộc Khmer để tổ chức tuyên truyền vận động cho bà con.
Có thân nhân đang lao động ở ngoài tỉnh thì nên an tâm ở đó thực hiện tốt, thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không chỉ lo cho đồng bào cái ăn trong bối cảnh khốn khó.
Việc duy trì và củng cố niềm tin, sức mạnh tinh thần cho nhân dân lại càng trở nên cấp thiết.
Đang làm ăn ở các cái tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Củ Chi này kia đó, hãy yên tâm, chúng ta đừng có quay về địa phương. យើ ង តំណែគូជីនោះ សូមកុំឲ្យ មានកា រ កុំឲ្យ ឡើ ង ម កណា ស្រុក រស់នៅ ណា ប្រ ចាំថ្ងៃ អញ្ចឹ ង ទៅហើយ ក្នុងប ន្ទាត់នេះដែរ អាត្មា ភា ព ក៏ សូម អរគុណ ណា Bây giờ chúng ta là địa phương chúng ta cũng đang có dịch, khi mà chúng ta quay về mà chưa được phép của chính quyền địa phương thì chúng ta sẽ tạo lây lan dịch bệnh cho cái cộng đồng mình. សន្តិសុខ ណា កា រពារ នៅ ជំ ងឺ Covid ណាមានការ។ Nếu có khó khăn gì chúng ta liên hệ với chính quyền địa phương.
Cũng như là các cái mạnh thường quân là đang thực hiện cái công tác cứu trợ đó.
Sự động viên từ những người đứng đầu trong vùng đồng bào không chỉ là động lực.
Mà còn giúp họ nhận thức sâu sắc hơn mức độ nguy hiểm của dịch bệnh hiện nay.
Để tự mình và vận động người thân chấp hành nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Chú đây có con hai đứa con gái làm công nhân Củ Chi với hai rể.
Chú vận động nó cho ở yên ở đó, đi ở đâu.
Đi đâu cũng bị.
Cách ly trơn à. Đi đâu đâu ở trong phòng không à? Ờ.
Ở trong phòng này đừng có đi đâu.
Chừng nào hết dịch mới con muốn về thì về.
Trong nhà này ở đây cha mẹ nó nhà nước đây nó lo chứ.
Rồi ở đó yên tâm đi, không sao đâu.
Công tác chốt chặn, kiểm soát chặt chẽ tại các cửa ngõ ra vào liên xã, liên huyện, liên tỉnh.
Đặc biệt là các khu vực bị phong tỏa, cách ly là một trong những giải pháp tối ưu tạo lá chắn thép.
Trong hàng trăm lá chắn đảm bảo an toàn cho nhân dân trước những nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh luôn tiềm ẩn.
Đại dịch Covid-19 sẽ sớm được đẩy lùi khi mọi nỗ lực, cố gắng của các cấp, các ngành, các lực lượng.
Luôn nhận được sự hợp tác và đồng thuận lớn từ nhân dân.
Hơn 3.000 vụ với gần 3.400 người vi phạm liên quan đến các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Là kết quả ban đầu được công an thành phố Đà Nẵng ra quân xử lý trong 7 ngày giãn cách đặc biệt.

Trong 3 ngày tới thì thành phố vẫn đang áp dụng phong tỏa cứng và công an thành phố sẽ tiếp tục duy trì.
Tổ tuần tra lưu động nhằm siết chặt công tác phòng chống dịch, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV Đà Nẵng.
Từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 8, Công an Đà Nẵng đã kiểm tra phát hiện 3.007 vụ.
ba ba trăm tám mươi sáu người vi phạm các quy định liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín
Trong đó đã xử lý hành chính đối với 255 vụ.
người với gần 1 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm tiếp tục tái diễn như không đeo khẩu trang, tập trung đông người và ra đường không cần thiết.
Ngoài công tác mà bám địa bàn dành cho cảnh sát khu vực thì.
Công an phường đã duy trì thường xuyên một ngày là 4 tổ tuần tra khép kín địa bàn và tuần tra liên tục.
Thực tế thì thời gian qua thì công an phường đã xử lý rất nhiều trường hợp ra đường không lý do.
Cũng như là các trường hợp là bắt và xử lý nhiều trường hợp đối tượng là sử dụng trái phép ma túy.
Trong đó có cả vụ việc liên quan đến mua bán trái phép chất ma túy.
Sau đó là chúng tôi đã chuyển cơ quan điều tra công an quận Thanh Khê để xử lý theo thẩm quyền.
Sau 7 ngày thực hiện cái quyết định 2788 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố thì với.
Sự tuần tra xử lý kiên quyết của lực lượng công an.
Ý thức của người dân cũng được nâng lên rõ rệt.
Và người dân cũng thấy được.
Cái tác hại to lớn của cái dịch bệnh và họ cũng tự giác chấp hành.
Và ủng hộ các cái quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Đánh giá nguy cơ F ngoài cộng đồng vẫn còn rất lớn.
Đà Nẵng quyết định áp dụng phong tỏa thêm 3 ngày.
Do đó, việc tăng cường xử lý các hành vi vi phạm trong thời điểm này là một nhiệm vụ quan trọng.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công an thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu mỗi đơn vị cần đảm bảo ba tại chỗ.
Thành lập các cơ sở dã chiến, áp dụng tốt 5K để bảo toàn lực lượng trước nguy cơ lây nhiễm. Chúng ta đã thực hiện một các cái kế hoạch mà đảm bảo sự thống nhất từ thành phố xuống quận huyện xã, cho nên là tình hình an ninh trật tự là chúng ta giữ vững.
Với hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch, nhất là chống người thi hành công vụ.
Giám đốc công an thành phố yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải xử lý nghiêm khắc.
Không để sót, tránh nhờn luật.
Về việc cấp thẻ công vụ ra đường làm nhiệm vụ.
Công an thành phố tiếp tục siết chặt nhằm hạn chế tối đa người ra đường.
Nhất quyết không cấp cho những đơn vị.
Trường hợp ra đường không thực sự cần thiết.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đặc biệt là tại các buôn làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an huyện Crong Búc đã phối hợp với chính quyền các địa phương.
Tổ chức các chuyến xe lưu động để tuyên truyền phòng dịch và phát lương thực thực phẩm đến tay bà con.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân ngồi trên xe máy cày dùng loa di động.
Để tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Vừa trao nhu yếu phẩm tận tay người dân đang bị phong tỏa, khiến nhiều người dân cảm thấy gần gũi.
Sau khi tuyên truyền, không còn tình trạng bà con tự ý ra khỏi nhà hay sang nhà hàng xóm để hỏi thăm như trước.
Không chỉ cung cấp lương thực thực phẩm.
Các chiến sĩ công an cũng giúp bà con buôn làng chăm sóc gia súc trong thời gian phong tỏa.
Trong những ngày qua, lực lượng công an huyện Crong Búc đã tổ chức trực chiến 100% quân số.
Và bố trí lực lượng xuống hai địa bàn phức tạp nhất về dịch covid mười chín.
Là xã Cư Né và Chư Cơ Bô để hỗ trợ địa phương thành lập các chốt phong tỏa, kiểm tra người dân ra vào khu vực.